Ngày 4 tháng 1, tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh.
Đã trình quốc thư lên quốc vương Norodom Sihamoni tại chính điện Hoàng cung ở thủ đô Phnom Penh.
Trong cuộc yết kiến Quốc vương sau khi trình quốc thư, Đại sứ Vũ Quang Minh đã chuyển lời thăm hỏi, lời chào và chúc sức khỏe của các lãnh đạo Việt Nam.
Tới quốc vương Norodom Sihamoni và Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk.
Đồng thời bày tỏ cảm ơn về sự quan tâm và tình cảm của quốc vương dành cho nhân dân và đất nước Việt Nam cũng như mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Nhân dịp này, Đại sứ Vũ Quang Minh cũng đã báo cáo Quốc vương Norodom Sihamoni về những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Quốc vương Norodom Sihamoni chúc mừng Đại sứ Vũ Quang Minh được chỉ định làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
nhiều đóng góp cho sự phát triển quan hệ song phương việt nam campuchia
Sự phát triển quan hệ song phương Việt Nam Campuchia.